Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Mai Thanh Trung.
Chú tại thành phố Vĩnh Long về tội mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ tiền giả.
Theo cáo trạng, vào ngày 22 tháng 6 năm 2021, Công an thành phố Vĩnh Long đã phát hiện Tiết Hữu Trung.
Sử dụng trái phép chất ma túy. Tại cơ quan công an, Tiết Hữu Trung khai nhận đã mua ma túy của Mai Thanh Trung.
Để sử dụng. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Mai Thanh Trung, lực lượng đã thu giữ hơn 55 gram ma túy đá.
Và gần 2 gram ma túy tổng hợp. Ngoài ra, lực lượng chức năng còn thu giữ tại nơi ở của Mai Thanh Trung.
Tờ tiền mệnh giá 100.000 đồng giả. Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Mai Thanh Trung.
Mức án 17 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy và 3 năm tù giam về tội tàng trữ tiền giả.
Tổng mức án mà Mai Thanh Trung phải chấp hành là 20 năm tù giam.